Chợ lương thực, thực phẩm. Hiện nay vụ việc đang được công an thành phố Thủ Đức khẩn trương làm rõ và xử lý nghiêm. Tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, tổ 21 Công an tỉnh Cà Mau nhận được thông tin từ người dân cung cấp tại khu nhà trọ cho thuê của một người dân thuộc khu vực khóm 7, phường 7, thành phố Cà Mau, có một số đối tượng nam nữ đang tụ tập ăn nhậu và đánh nhau gây mất an ninh trật tự trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội. Tổ công tác đã nhanh chóng đến hiện trường kịp thời phát hiện và ngăn chặn Nguyễn Thị Liền và Nguyễn Văn Xuyên đang đánh nhau ở phía ngoài. Còn bên trong phòng trọ thì có 3 thanh niên đang ngồi nhậu gồm Nguyễn Văn Sang, Phạm Gia Huy và Lý Trung Hải.
Kiểm tra phòng trọ, lực lượng thu giữ thêm một dao và hai xe mô tô.
Qua làm việc, trong lúc các đối tượng đang nhậu thì giữa Liền và Xuyên xảy ra mâu thuẫn nên dẫn đến đánh nhau.
Test nhanh, Lý Trung Hải dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng hiện đã được bàn giao về công an phường để tiếp tục điều tra xử lý.
Tại Hà Nội, mặc dù thành phố đang siết chặt các biện pháp kiểm soát để thực hiện tốt việc giãn cách xã hội.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Thế nhưng mới đây thì một nhóm đối tượng gồm 19 thanh niên đã mang theo nhiều hung khí.
Để gây chiến tại khu vực sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội.
Và rất may, vụ việc đã được lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội kịp thời ngăn chặn.
Nguyên nhân khiến nhóm thanh niên này sẵn sàng hỗn chiến giữa mùa dịch.
Chỉ đơn giản là vì một đối tượng trong nhóm bị nhìn đều khi đang bốc đầu xe ngoài đường.
Trong lúc Hà Nội đang giãn cách, không tìm được chỗ chuẩn bị vũ khí, nhà lại sẵn có máy hàn.
Nam đã nhận hàn tuyếp sắt và 10 con dao phóng lợn cho đồng bọn đi đánh nhau. Hôm ấy các bạn ý nhờ cháu bảo là có chỗ nào hàn típ vào dao không thì cháu bảo là cứ mang lên chỗ nhà cháu thì cháu hàn hộ. Các bạn có bảo nhờ cháu như thế thì cháu bảo là thì các bạn không nói là tối đi đâu, các bạn bảo chỉ bảo là tối đi có việc rồi. Hôm nay cháu bị bắt ở đây thì cháu nhận thức là cái việc thì cháu.
8 giờ tối ngày 8 tháng 8, nhóm đối tượng này mang theo dao phóng lợn, bom xăng.
Di chuyển bằng xe máy với tốc độ cao qua nhiều tuyến phố để thị uy.
Trước khi đến điểm hẹn là cột đồng hồ trước sân vận động Mỹ Đình để giao chiến.
Đặc biệt, nhóm thanh niên này mới chỉ từ 15 đến 20 tuổi, chưa có tiền án tiền sự.
Thế nhưng sẵn sàng manh động, hạ sát đối thủ bằng những vũ khí có tính sát thương cao.
Tuy nhiên, thấy không cân sức, nhóm thanh niên còn lại đã bỏ chạy.
Nhóm còn lại không tìm được đối thủ giao chiến nên.
Đã đuổi đánh cả những người đi đường dù không hề có mâu thuẫn.
Gặp đối thủ thì bọn cháu sẽ dùng dao phóng lợn để đâm. Bọn cháu chuẩn bị 5 chai xăng từ trước. Nếu như trong lúc đường đi gặp đối thủ thì bọn cháu sẽ đốt lên và lấy đối thủ ạ. Cháu vẫn không gặp được đội bên kia thì cháu có gặp một xe quay đi ba người, một xe gem đi ba người.
Không chỉ gây dối trật tự công cộng, vi phạm quy định giãn cách xã hội giữa thời điểm dịch bệnh.
Nhóm đối tượng này còn ngang nhiên trêu chọc.
Khiêu khích các chốt kiểm soát dịch bệnh trên những đoạn đường mà nhóm này di chuyển qua.
Các đối tượng là thường thường là chạy với tốc độ là 80 đến 90 km trên giờ và bóp còi inh ỏi.
Các đối tượng ngồi sau thì cầm dao phóng lợn đã chuẩn bị từ trước.
Cà dưới đường tạo ra thành các cái vệt sáng.
Đi qua các chốt kiểm dịch thì nó.
Các đối tượng là khiêu khích và chửi bới lăng mạ các đồng chí làm tại nhiệm vụ tại các chốt kiểm dịch.
Hiện 15 đối tượng đã bị tạm giữ tại công an quận Bắc Từ Liêm.
Bốn đối tượng còn lại đang bị lực lượng cảnh sát hình sự truy bắt.
Công an quận Bắc Từ Liêm đang củng cố hồ sơ.
Gửi Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị khởi tố vụ án, khởi tố bị can các đối tượng với tội danh gây rối trật tự công cộng.